Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, các bác sĩ của bệnh viện mới đây đã phẫu thuật cấp cứu thành công.
Cho một nam bệnh nhân bị thanh xà beng sắt dài hơn 1 mét đâm xuyên thành bụng do tai nạn lao động.
Cụ thể, trong lúc đang cầm xà beng để gỡ cốt pha trên giàn giáo cao khoảng 2 mét.
Ông NVB, 61 tuổi, trú tại xã Vĩnh Long, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa, bất ngờ gặp tai nạn do giàn giáo sập.
Ông B ngã xuống nền cứng và bị thanh xà beng sắt đang dùng để gỡ cốt pha đâm xuyên thành bụng.
Ngay lập tức, người thân đã đưa ông tới bệnh viện gần nhà để sơ cứu và sau đó chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Tại trung tâm cấp cứu, các bác sĩ đã nhanh chóng thăm khám, làm các chỉ định cận lâm sàng.
Đưa ra chẩn đoán ban đầu, bệnh nhân có vết thương xuyên thấu thành bụng, vỡ cánh chậu phải và chấn thương sọ não.
Ngay lập tức, 5 chuyên khoa liên quan gồm các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp 2, khoa gây mê hồi sức, khoa ngoại tiết niệu.
Khoa phẫu thuật thần kinh lồng ngực, khoa chấn thương được mời hội chẩn và tham gia phẫu thuật cấp cứu cho bệnh nhân.
Các bác sĩ tiến hành mở ổ bụng, kiểm tra các tạng, hệ tiết niệu của bệnh nhân không có tổn thương.
Lần theo dị vật dọc phúc mạc thành sau, dị vật đâm xuyên thủng làm vỡ cánh chậu phải.
Sau đó các bác sĩ tiến hành rút dị vật ra khỏi thành bụng của bệnh nhân, đặt dẫn lưu vị trí tổn thương xương cánh chậu, dẫn.
Lưu qua vết thương, xử lý vết thương sọ não cùng lúc.
Sau 90 phút phẫu thuật căng thẳng, các bác sĩ đã rút được chiếc xà beng ra khỏi cơ thể bệnh nhân B an toàn.
Sau mổ, bệnh nhân hoàn toàn tỉnh táo, huyết động ổn định, rút ống nội khí quản, tự thở tốt ngay ngày thứ.
Hiện tại tình trạng sức khỏe bệnh nhân tiến triển rất tốt và dự kiến sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Mai Thế Long, Phó trưởng khoa ngoại tổng hợp 2, trưởng kíp phẫu thuật và điều trị cho bệnh nhân cho biết.
Thanh xà beng xuyên thủng thành bụng nhưng rất may mắn không làm tổn thương các mạch máu, các cơ quan nội tạng của bệnh nhân.
Để đảm bảo an toàn cho người bệnh, đặc biệt là khi rút thanh xà beng, áp lực sẽ khiến bệnh nhân mất nhiều máu.
Vì vậy, kíp mổ đã chuẩn bị sẵn sàng phương án truyền máu bổ sung liên tục, đảm bảo nguy cơ rủi ro trước, trong và sau ca phẫu thuật.
Bác sĩ Long vui mừng chia sẻ rằng, thật vui mừng vì ca phẫu thuật đã thành công ngoài mong đợi.
Người bệnh được kịp thời cứu sống mà không có bất cứ biến chứng gì.
Ca phẫu thuật thành công nhờ bệnh nhân được đưa đến cấp cứu kịp thời.
Ekip các bác sĩ xử lý nhanh chóng và sự phối hợp nhịp nhàng của cùng lúc 5 chuyên khoa trong ca mổ.
Theo các bác sĩ, chấn thương vùng bụng là một cấp cứu thường gặp.
Bao gồm chấn thương bụng kín và chấn thương bụng hở.
Chấn thương bụng thường nằm trong bệnh cảnh đa chấn thương nặng.
Nguyên nhân do chấn thương trực tiếp hoặc vết thương đâm xuyên.
Chấn thương bụng thường gặp chủ yếu với nguyên nhân tai nạn giao thông.
Tai nạn lao động, tai nạn trong sinh hoạt hàng ngày.
Bên trong ổ bụng chứa nhiều cơ quan quan trọng của hệ tiêu hóa.
Hệ tiết niệu, một số cơ quan khác như tuyến thượng thận và mạch máu lớn.
Trong đó đặc biệt quan trọng là các tạng như gan nằm dưới sườn phải và dưới mũi ức.
Lách nằm ở dưới sườn trái.
Khi có vết thương hoặc chấn thương vùng này nên lưu ý vì các tạng vỡ sẽ chảy máu ồ ạt.
Gây nguy hiểm tới tính mạng ngay.
Ngoài ra, vỡ xương chậu có thể gây mất đến 2/3 lượng máu của cơ thể hoặc hơn.
và nguy cơ tử vong rất cao.
Do vậy, nếu bệnh nhân gặp chấn thương vùng này cần ổn định nạn nhân và nhờ y tế can thiệp hỗ trợ.
Qua đó bác sĩ khuyến cáo người dân khi tham gia lao động cần trang bị các thiết bị bảo hộ.
Kiểm tra kỹ lưỡng các điều kiện an toàn lao động và phải nắm vững các kiến thức về an toàn lao động.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, tránh các trường hợp tai nạn rủi ro không mong muốn xảy ra.